Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam vừa tổ chức hội thảo công bố báo cáo quản lý nguy cơ an toàn thực phẩm ở Việt Nam, những thách thức và cơ hội.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về vệ sinh an toàn thực phẩm dự hội thảo.
Phát biểu tại hội thảo, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nêu rõ tình hình an toàn thực phẩm tại Việt Nam là vấn đề nóng trong vài năm trở lại đây.
Đặc biệt là từ cuối năm 2015 và hai nghìn mười tám.
Theo Phó Thủ tướng, vấn đề quan trọng nhất hiện nay là liên quan tới thực phẩm tiêu dùng trong nước.
Trong đó phần nhiều do các hộ nhỏ lẻ từ nuôi trồng, chế biến, kinh doanh.
Nguyên nhân chính gây ra các bệnh truyền qua thực phẩm là do nhiễm bẩn vi sinh vật chứ chưa phải do tồn dư hóa chất.
Báo cáo đề xuất là cần phải xây dựng một hệ thống kiểm soát dựa trên nguy cơ, áp dụng các nguyên lý đánh giá nguy cơ.
Nguy cơ quản lý và truyền thông nguy cơ đã được FAO, WHO xây dựng.
Các đề xuất được dựa trên cơ sở và góp phần xác định các mục tiêu cụ thể của chiến lược an toàn thực phẩm quốc gia.